Cùng với việc chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Những năm qua, tỉnh Quảng Trị đã tích cực tìm kiếm, khảo nghiệm và nhân rộng các bộ giống lúa mới năng suất.
Chất lượng cao để làm những bộ giống chủ lực dần thay thế cho các giống lúa đã bị thoái hóa.
Qua đó góp phần nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp trên địa bàn.
Đây là cánh đồng lúa của hợp tác xã Long Quang, xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Được biết, vụ đông xuân năm 2018-2019, tập đoàn Thái Bình Seeds phối hợp với huyện Triệu Phong đưa vào khảo nghiệm 30 ha giống lúa TBR 279.
Qua đánh giá, giống lúa này có mức độ thích nghi rất tốt đối với đồng đất Triệu Phong.
thân thẳng đứng, chống chịu sâu bệnh tốt, có thời gian sinh trưởng ngắn, hạt gạo ngon, mềm dẻo, năng suất ước đạt hơn 60 tạ một hectare.
Qua sản xuất thực tế được bà con đánh giá đây là một giống lúa đáp ứng.
Thỏa mãn được.
Yêu cầu của bà con nông dân, thứ nhất nó về thời gian sinh trưởng ngắn, thứ hai là năng suất cao.
Và thứ ba đó là chất lượng gạo rất là ngon, rất là phù hợp để thay thế cho giống HC95 và một số giống đã bị thoái hóa tại địa phương.
Xác định việc tìm kiếm và đưa vào sản xuất những bộ giống lúa mới phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng.
Sẽ góp phần nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp trên địa bàn.
Bên cạnh đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị còn chú trọng phát triển mạnh mô hình sản xuất lúa canh tác tự nhiên.
Liên kết với công ty phân bón ong biển sản xuất lúa hữu cơ, kết hợp bao tiêu sản phẩm ở xã Triệu Đại.
Phối hợp với Trung tâm Khuyến nông tỉnh canh tác 20 hectare lúa theo hướng bán hữu cơ ở hợp tác xã Triệu Thuận, huyện Triệu Phong. Một cái mô hình mà cách làm mới ở cái sử dụng giống mới là TBR 279 tại xã Triệu Trạch thì thấy rằng.
phối hợp với trung tâm quyến nông tỉnh canh tác hai mươi hectare lúa theo hướng bán hữu cơ ở hợp tác xã triệu thuận huyện triệu thuận
Việc nhân rộng các bộ giống lúa mới với ưu điểm vượt trội về thời gian sinh trưởng ngắn, chất lượng gạo ngon sẽ góp phần tạo đà để tỉnh Quảng Trị hướng đến một nền sản xuất nông nghiệp hiện đại, thân thiện với môi trường.